trên địa bàn phường hải hòa
xảy ra ba mươi sáu vụ việc phạm pháp hình sự
sau gần một năm thực hiện nghị quyết mười hai
Các hoạt động đánh bạc và tổ chức đánh bạc trên mạng Internet. Công an thành phố Móng Cái sau khi khám xét đã thu giữ tang vật là 21 máy tính xách tay, 40 điện thoại di động là các phương.
tình hình tội phạm giảm còn mười hai vụ

Sĩ công an thành phố đã giải quyết án, nắm.
Tình hình, chủ động tham mưu các giải pháp phòng ngừa tội phạm. Về công tác quản lý đối tượng lưu động, phải làm tốt công tác quản lý, rà soát, nắm người, nắm.

cũng như chỉ huy công an phường

Thì chúng tôi cũng chủ động trong cái việc mà đánh giá về cái nguyên nhân điều kiện là phát sinh tội phạm. Đấy, và thứ hai là cái giải pháp nào để có thể là phòng ngừa cũng như là đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm đó. Đêm xuống ở miền biên viễn, những chiếc xe máy chở các chiến sĩ công an phường Hải Hòa lần lượt rời trụ sở. Tuyến đường họ tuần tra đêm nay là con đường biên giới chia cách lãnh thổ hai quốc gia Việt Nam, Trung Quốc dài 11,5 km, bao gồm cả trên bộ và dưới biển. Bởi vậy, các lực lượng công an, biên phòng, bảo vệ.
Cùng kết hợp để kiểm soát, giữ gìn an ninh trật tự ở địa bàn. Do Hải Hòa có cửa khẩu quốc tế Bắc Luân 2, hai điểm thông quan xuất nhập khẩu hàng hóa, trên địa bàn phường cũng triển khai nhiều dự án lớn của thành phố, nên trong số gần 2.

Với năm 2022. Thực hiện ý kiến lãnh đạo, chỉ đạo của lãnh đạo công an thành phố cũng như chỉ huy công an phường thì tổ cảnh sát phòng chống tội phạm chúng tôi đã tiến hành tăng cường công tác trinh sát, nắm tình hình địa bàn và nắm các loại đối tượng.
Các hệ đối tượng để tiến hành đưa.
Các đối tượng vào các diện quản lý.
Theo quy định để làm tốt công tác phòng ngừa.
Đấu tranh với các loại tội phạm.
Có thể xảy ra trên địa bàn.
Bên cạnh đó thì hàng đêm.
Chúng tôi đều tiến hành phối hợp với lực lượng.
Bảo vệ dân phố, lực lượng.
Dân quân của phường để tiến hành.
Tuần tra kiểm soát trên các tuyến địa bàn.
Để đảm bảo an ninh trật tự.
Trên toàn địa bàn.
Tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Phối hợp với các lực lượng.
Nghiệp vụ công an thành phố.
Tập trung đấu tranh trấn áp mạnh với các loại tội phạm.
Liên quan đến hình sự, kinh tế, ma túy.
Đặc biệt là tội phạm ma túy.
Làm giảm được tội phạm.
Nhất là tội phạm về ma túy.
Sau khi triển khai.
Nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Về xây dựng lực lượng công an.
Công an phường Hải Hòa được đầu tư.
Xây sửa lại trụ sở, phòng tiếp dân.
Được kiện toàn về tổ chức.
Với 4 tổ công tác, 15 cán bộ chiến sĩ.
Và là một trong 16 đơn vị.
Trên toàn quốc được lựa chọn.
Xây dựng công an phường kiểu mẫu.
Điển hình về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Phường Hải Hòa.
Được Bộ Công an tặng bằng khen.
Là đơn vị dẫn đầu trong phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Để đạt được danh hiệu này.
Đơn vị phải hoàn thành 19 tiêu chí.
Trong đó có hai tiêu chí.
Số 7 và số 10.
Rất khó, đó là không để xảy ra.
Tội phạm nghiêm trọng trên địa bàn.
Và giảm các vụ khiếu kiện.
Khi triển khai đồng thời.
Với cái nghị quyết 12.
Và cái mô hình công an phường.
Điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự.
Thì tôi xác định làm thật và chọn địa bàn.
Phức tạp nhất. Tuy nhiên là.
Cái sự vào cuộc triển khai.
Cái nội dung nghị quyết đó và.
Đặc biệt gắn với cái địa bàn phường.
Thì cũng thực sự là hiệu quả.
Địa bàn thành phố với.
Cái dự án.

Bị ảnh hưởng bởi thu hồi.
Ở phường Hải Hòa.
Thì hai cái tiêu chí.
Thực sự là quá khó. Nhưng mà.
Với sự quyết tâm và.
Vào cuộc của.
Cấp ủy chính quyền từ thành phố đến phường.
Thì tất cả.
Vấn đề đó dần dần được tháo gỡ.
Xác định cái nguyên nhân.
Để dẫn đến những cái vụ.
Việc phức tạp để mình.
Có cái phòng ngừa.
Chỉ đạo của tất cả.
Các lực lượng, kể cả các đội nghiệp vụ.
Đây cũng phải tập trung cho cái địa bàn này.
Thế và tất cả.
Các dù mặt trận tổ quốc.
Của các ban ngành.
Để vận động tuyên truyền.
Giải quyết các cái vấn đề mâu thuẫn.
Rồi thực hiện cái chính sách an sinh.
Xã hội, rồi các cái vấn đề.
Để người dân.
Nhận thức, ý thức hơn.
Việc học tập, quán triệt và triển khai.
Nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Về xây dựng lực lượng công an.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy.
Tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu.
Nhiệm vụ trong tình hình mới.
Được triển khai ở Quảng Ninh.
Đã giúp cấp ủy, chính quyền và các ban ngành.
Trong tỉnh xác định được công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Là một trong những nhiệm vụ chính trị.
Quan trọng, thường xuyên, trở thành.
Nguồn lực để phát triển kinh tế xã hội.
Nghị quyết 12, chính vì vậy.
Đã trở thành đòn bẩy giúp năng lực.
Phòng chống tội phạm ở Quảng Ninh nói chung.
Và các địa bàn biên giới nói riêng.
Trở nên mạnh mẽ, hiệu quả hơn.
Để Móng Cái nói riêng.
Và Quảng Ninh nói chung.
Trở thành phên dậu vững chắc.
Bảo vệ sự bình yên ở vùng biên cương.
Địa.